Nhằm tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Ngày 17 tháng 9 tại Thanh Hóa đã diễn ra lễ công bố quyết định sát nhập cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Vào công an tỉnh Thanh Hóa và tổ chức bộ máy của cơ quan này.
Căn cứ theo các quyết định được công bố tại buổi lễ, sau sát nhập, Công an tỉnh Thanh Hóa đã có thêm 4 phó giám đốc.
Và 690 cán bộ chiến sĩ. Ngoài việc tổ chức sát nhập cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan này còn sát nhập các đơn vị cấp phòng xuống 27 phòng trực thuộc.
Việc đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả là cuộc cách mạng.
Về tổ chức, thể hiện tính chủ động, ý chí quyết tâm cao của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lực lượng công an nhân dân trong quá trình thực hiện nghị quyết Trung ương 6.
Công an tỉnh Thanh Hóa yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ, các đồng chí lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ.
Trong tổ chức bộ máy mới, phát huy khả năng và tinh thần đoàn kết để tiếp tục cống hiến, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.